Hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 bàn và cho ý kiến vào đề cương các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Đây là bước khởi đầu rất quan trọng, có tính định hướng cho việc chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng, được nhân dân cả nước quan tâm và đặt nhiều kỳ vọng.
Phát biểu khai mạc Hội nghị Trung ương lần thứ 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Đây là bước mở đầu quan trọng cần phải bàn, thảo luận cho thật tốt, đề cương các văn kiện để sau này đại hội công bố ra.
Nhân dân thấy phấn khởi, tin tưởng vào đường lối của Đảng. Đó cũng là mong muốn của cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước.
phát biểu khai mạc hội nghị trung ương lần thứ mười tổng bí thư nguyễn phú trọng đã nhấn mạnh
đây là bước mở đầu quan trọng cần phải bàn thảo luận cho thật tốt đề cương các văn kiện để sau này đảng

đề cương các văn kiện để sau này đảng

đề cương các văn kiện để sau này đảng

Và nhiều người mong muốn tại Đại hội Đảng các cấp sắp tới sẽ lựa chọn được những người đứng đầu đủ phẩm chất.
Năng lực, uy tín dẫn dắt cả đội ngũ kiên định đi theo con đường đã chọn, thực hiện tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Kỹ để không thể đưa những người không đủ, không để lọt những người không xứng đáng, đặc biệt là những người suy thoái về tư tưởng chính trị, những người cơ hội về chính trị.
Chúng ta rất quan tâm đến đội ngũ cán bộ để chúng ta làm sao xây dựng được một cái bộ máy lãnh đạo vừa hồng vừa chuyên.
Vừa có phẩm chất đạo đức, vừa có năng lực lãnh đạo và phải có tư duy đổi mới để chúng ta xây dựng và phát triển đất nước.
Đó chính là mong muốn và kỳ vọng của cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước gửi gắm vào hội nghị lần này và kỳ đại hội Đảng các cấp sắp tới.
Tạo tiền đề vững chắc để đất nước tiếp tục phát triển nhanh và mạnh hơn trong những năm tới.